Chỉ huy lực lượng Mỹ tại Hàn Quốc, tướng Vincent Brooks vừa cho biết Mỹ sẽ triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao mới THAAD tại Hàn Quốc trong khoảng 8 đến 10 tháng, bất chấp sự phản đối của Nga và Trung Quốc.
Phát biểu tại một hội thảo ở thủ đô Seoul, chỉ huy lực lượng Mỹ tại Hàn Quốc, tướng Vincent Brooks cho biết việc triển khai THAAD tại Hàn Quốc sẽ mất 8 đến 10 tháng và hệ thống này có quy mô lớn hơn so với THAAD ở Guam.
Hồi tháng 7 vừa qua, Mỹ và Hàn Quốc thông báo quyết định triển khai THAAD tới Hàn Quốc để tăng cường khả năng phòng thủ trước những mối đe dọa từ bên ngoài.
Được đưa vào hoạt động từ năm 2009, tên lửa của THAAD với tầm bắn từ 150 đến 200 km và có thể đạt độ cao 25 km nên có khả năng đánh chặn các tên lửa đạn đạo tầm ngắn hoặc tầm trung.
Phản ứng trước tuyên bố trên của Mỹ, Trung Quốc đã tái khẳng định phản đối việc triển khai THAAD và yêu cầu ngừng ngay lập tức việc làm này.